Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào tối ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay có 2.047 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên là 17.583 ca.
Số lượng xét nghiệm từ ngày hôm nay đến nay đã thực hiện là trên 5 triệu mẫu cho trên 14 triệu lượt người.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 4,5 triệu liều.
Trong ngày hôm nay thì có 7.968 ca mắc mới.
Trong đó thì 31 ca nhập cảnh và 9.225 ca ghi nhận trong nước.
Việt Nam có tổng là 90.934 ca mắc.
Trong đó có 2.172 ca nhập cảnh và 88.762 ca mắc trong nước.
Có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Đó là Yên Bái, Quảng Trị, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Quảng Ninh và Bắc Cạn.